tủ bàn này cũng hướng dẫn các chân dài trong đường dây tỏ vẻ sang chảnh trên mạng xã hội để ra giá cao trong mỗi lần đi khách
Của chân dài. Để chiêu dụ lôi kéo các hot girl, người mẫu ảnh nổi tiếng tham gia đường dây của mình, Hạnh tạo vỏ bọc là quý cô thành đạt, sang chảnh trên mạng xã hội. Tú bà này cũng hướng dẫn các chân dài trong đường dây tỏ vẻ sang chảnh trên mạng xã hội để ra giá cao trong mỗi lần đi khách. Sau thời gian lập chuyên án đấu tranh, ngày 9 tháng 8 năm 2023, phòng PC02 chủ trì phối hợp với Công an quận 1 triển khai kế hoạch cất lưới.
Các tổ công tác kiểm tra khách sạn A25 trên đường Lê Thị Riêng phát hiện 4 cô gái đang đi khách.
Cụ thể, cảnh sát phát hiện tại phòng 602, chị NTA 31 tuổi, tiếp viên hàng không hãng hàng không Bamboo Airways.
Làm việc từ 2020 đến nay, đang thực hiện hành vi đi khách.
Tại phòng 603, chị HNQT, 27 tuổi, tiếp viên của hãng hàng không Vietjet từ tháng 10 năm 2021 đến tháng 1 năm 2023.
Tháng 4 tới nay, Tết được đào tạo tiếp viên hàng không của Bamboo Airways đang thực hiện hành vi đi khách.
Ngoài ra, tại phòng 611, chị NHKV 28 tuổi, từng được đào tạo tiếp viên hàng không Bamboo từ tháng 2 năm 2020 đến tháng 3 năm 2020, đang thực hiện hành vi đi khách.
Tại phòng 605, chị LTTN, 30 tuổi, hot girl, người mẫu ảnh, đang thực hiện hành vi đi khách.
Để tăng độ kín kẽ cho đường dây đi khách cao cấp, Tú bà Mỹ Hạnh đã chọn các nền tảng mạng xã hội có tính chất bảo mật cao để trao đổi thông tin.
Trước đó, ngày 24 tháng 7 năm 2023, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết, Phòng Cảnh sát hình sự phối hợp với các lực lượng nghiệp vụ.
Công an quận 1 và quận 5 triệt phá hai tụ điểm hoạt động đi khách quy mô rất lớn, chuyên nghiệp, kín kẽ.
Tinh vi, chuyên phục vụ người nước ngoài.
Qua công tác nắm tình hình địa bàn và công tác nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát hình sự Công an Tp Hcm phát hiện nhà hàng Song Song ở quận 5.
Và nhà hàng Gallery ở quận 1 có biểu hiện hoạt động môi giới đi khách cho người nước ngoài, nên tiến hành lập phương án đấu tranh.
Nhà hàng song song hoạt động từ tháng 6 năm 2023 đến nay.
Có 30 phòng hoạt động karaoke không phép, cơ sở chỉ nhận phục vụ khách nước ngoài, chủ yếu là người Đài Loan, Trung Quốc.
Thông qua việc môi giới của quản lý.
Thì tiếp viên nữ của nhà hàng sẵn sàng đi khách khi khách có nhu cầu, giá từ 3,5 triệu đồng một lượt, qua đêm giá 5 triệu đồng.
Tiền khách thanh toán trực tiếp cho quản lý của nhà hàng.
Tại nhà hàng có khoảng 80 tiếp viên nữ, 20 nhân viên phục vụ.
Khi khách có nhu cầu thì tổng quản lý là Nguyễn Thị Ngọc Ánh, Bối Bối, sinh năm 1995.
Sẽ chỉ đạo các quản lý người Việt điều tiếp viên nữ đến khách sạn, trung cư trên địa bàn thành phố để đi khách.
Bằng thủ đoạn như hứa trả lương và tiền hoa hồng cao.
Nguyễn Thị Ngọc Ánh đã lôi kéo được nhiều quản lý người Việt về làm việc với việc chào mời, quảng cáo có hoạt động mại dâm tại cơ sở.
Nhà hàng luôn trong tình trạng quá tải, hết phòng.
Ánh có chồng là người Đài Loan, thông thạo tiếng Đài Loan, có nhiều năm kinh nghiệm trong hoạt động kinh doanh ngành nghề dịch vụ nhạy cảm.
Và có mối quan hệ với các công ty du lịch nước ngoài.
Nên Ánh cùng với các quản lý tổ chức hoạt động môi giới đi khách tại nhà hàng rất chuyên nghiệp.
Qua việc tổ chức các hoạt động này.
Ánh thu lợi bất chính số tiền mỗi tháng gần 2 tỷ đồng.
Khi khách đến nhà hàng được quảng cáo, chào mời các hoạt động đi khách hấp dẫn như múa hở hang.
Sẵn sàng cho tiếp viên tới bến cùng nhiều combo như là có xe sang đưa đón tận nơi.
Sẽ được các cô gái trẻ phục vụ với giá hợp lý, được bảo đảm không bị cơ quan công an kiểm tra.
Để đối phó với công an, tổng quản lý với kinh nghiệm của mình đã chỉ đạo các má mì cấp dưới.
Sàng lọc các cô gái sẵn sàng đi khách trước khi vào làm tại nhà hàng.
Cách điểm danh và ghi ký hiệu với tiếp viên như sau.
Một là đi khách với khách về liền, hai là đi khách qua đêm, không ghi số là chỉ ngồi phục vụ.
Khi khách đến nhà hàng, các quản lý đưa tiếp viên vào và chia làm 3 tổ như trên để khách lựa chọn.
Ánh đã chỉ đạo các quản lý chỉ đưa tiếp viên vào phòng, thông báo cho khách biết số tiếp viên nào đi.
Giá đi tại đây là 3,5 triệu đồng một lần, qua đêm là 5 triệu đồng.
Tất cả các má mì được chỉ đạo không được lấy tiền hoa hồng trong.
Việc đi khách của tiếp viên, chỉ được nhận tiền bo của khách.
Căn cứ và những tài liệu thu thập được, nhận thấy phương thức thủ đoạn hoạt động của nhóm đối tượng rất tinh vi, phức tạp, có tổ chức.
Các đối tượng liên tục thay đổi phương thức hoạt động mại dâm, thường xuyên tổ chức họp kín.
Chỉ đạo quản lý nhiều phương thức để che đậy hành vi phạm pháp như chỉ tiếp khách nước ngoài, Đài Loan, Trung Quốc, được khách quen bảo lãnh.
Thường xuyên thay đổi địa điểm đi khách như bố trí cho tiếp viên nữ đi khách tại các căn hộ, chung cư cao cấp.
Những khu biệt thự, nhà riêng có bảo vệ cảnh giới gây nhiều khó khăn trong công tác xác minh, thu thập thông tin của ban chuyên án.
Bước đầu xác định nhóm đối tượng quản lý người Việt Nam gồm Đoàn Thị Thảo, Nguyễn Đặng Thanh Tâm, Cherry và Mai Trương Ngọc Huệ, Lam, hoạt động môi giới tại nhà hàng Song Song.
Khoảng 23 giờ 58 phút, tổ công tác bất ngờ ập vào kiểm tra nhà hàng Song Song, phát hiện 146 người.
Và 10 phòng karaoke đang hoạt động sử dụng tiếp viên nữ ngồi phục vụ khách nam, đa số là người nước ngoài.
Cơ quan công an đấu tranh khai thác, phát hiện nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động môi giới đi khách.
Ghi nhận việc khách và tiếp viên đến khách sạn Bonka số 884 Trần Hưng Đạo, phường 7, quận 5 để thực hiện hành vi nên kiểm tra khách sạn.
Phát hiện có 4 cặp nam nữ đang thực hiện hành vi đi khách tại các phòng 203, 505, 507 và 807.
Qua đấu tranh khai thác.
Khách khai nhận khoảng 18 h ngày 19 tháng 7 năm 2023, sau khi ăn uống hát karaoke tại nhà hàng Song Song.
Thì được Nguyễn Thị Ngọc Ánh, Đoàn Thị Thảo, Đặng Nguyễn Thanh Tâm môi giới cho 4 tiếp viên nữ đi khách tại khách sạn với giá 3,5 triệu đồng một lượt.
Qua điều tra, Nguyễn Thị Ngọc Ánh, Đoàn Thị Thảo và Nguyễn Đặng Thanh Tâm khai nhận làm quản lý tại nhà hàng Song Song từ tháng 6 năm 2023 đến nay.
Có nhiệm vụ điều tiếp viên nữ vào phục vụ.
Ngày 19 tháng 7 năm 2023, Ánh, Thảo và Tâm đã chỉ đạo 4 tiếp viên.
Của nhà hàng đi bán dâm cho khách như trên.
Nhà hàng Gallery hoạt động từ ngày 20 tháng 6 năm 2022 đến nay do hai đối tượng Kim Tae-young sinh năm 1975 và Cha Jin Jong sinh năm 1977.
Là người Hàn Quốc làm chủ, trực tiếp điều hành mọi hoạt động.
Nhà hàng có 30 phòng hoạt động karaoke không phép, cơ sở chỉ nhận phục vụ khách nước ngoài, chủ yếu là khách Hàn Quốc.
Thông qua việc môi giới của quản lý thì tiếp viên nữ sẵn sàng đi khách khi khách có nhu cầu.
Giá bán dâm từ 2,3 triệu đồng đến 3,8 triệu đồng một lượt.
Tiền thanh toán trực tiếp cho quản lý của nhà hàng.
Tại nhà hàng có khoảng 80 tiếp viên nữ, 20 nhân viên phục vụ.
Khi khách có nhu cầu thì tổng quản Lee Hyun Chun, sinh năm 1998, sẽ chỉ đạo các quản lý người Việt Nam.
Trực tiếp điều tiếp viên nữ đến các khách sạn, trung cư trên địa bàn thành phố để thực hiện với khách.
Cơ sở kinh doanh trên có hệ thống báo động, bộ đàm, đèn báo sáng, tự động tắt âm thanh, TV.
Khi phát hiện có lực lượng chức năng đến kiểm tra, phía trước cổng nhà hàng luôn có 3 đến 5 bảo vệ.
Tài xế và xe ô tô đợi sẵn để đưa đón khách và nhân viên nữ từ nhà hàng đến điểm đi khách.
Cửa cổng luôn được khép hoặc đóng lại và được đề phòng nghiêm ngặt, cảnh giác.
Gây dựng được tiếng vang trong mảng kinh doanh dịch vụ tại Việt Nam.
Giới ăn chơi Hàn Quốc đồn thổi nhà hàng Gallery là thiên đường.
Khách Hàn Quốc nào đến Việt Nam cũng phải tới trải nghiệm, thỏa mãn và chiêm ngưỡng.
Căn cứ và những tài liệu thu thập được, nhận thấy phương thức thủ đoạn hoạt động của nhóm đối tượng rất tinh vi, phức tạp, có tổ chức.
Các đối tượng liên tục thay đổi phương thức hoạt động mại dâm như chỉ tiếp khách nước ngoài Hàn Quốc.
Có hộ chiếu xác nhận quốc tịch, được khách quen bảo lãnh, thường xuyên thay đổi địa điểm.
Như bố trí cho tiếp viên nữ đi khách tại các căn hộ, trung cư cao cấp, những biệt thự nhà riêng có bảo vệ cảnh giới.
Thay đổi ký hiệu trên hóa đơn tính tiền bằng các từ lóng, ám thị hoạt động đi khách.
Bước đầu xác định nhóm đối tượng Kim Tae-yong, Cha Jin-young cùng với Lee Hyun Chun.
Và các quản lý người Việt Nam Nguyễn Thị Ngọc Loan, Moon hoạt động đi khách cho người nước ngoài.
Ngày 19 tháng 7 năm 2023, phòng PC02 chủ trì phối hợp với các công an quận 1 triển khai kế hoạch triệt phá tổ chức hoạt động trên.
Khoảng 23 giờ 20 phút, công an kiểm tra nhà hàng Gallery.
Thời điểm kiểm tra phát hiện Kim Chae Yong, chủ nhà hàng, Lee Hyun Chun, quản lý, Nguyễn Thị Ngọc Loan.
Cùng 52 tiếp viên nữ, 20 nhân viên phục vụ và một số khách nước ngoài đang ăn uống, karaoke tại nhà hàng.
Cơ quan công an đấu tranh khai thác, phát hiện nhiều tài liệu liên quan, ghi nhận việc khách đến gọi gái.
Và được nhà hàng móc nối với đối tượng Lê Tấn Thành, sinh năm 1975 để đặt khách sạn.
Cho hai cặp khách là người Hàn Quốc và tiếp viên của nhà hàng đi khách tại khách sạn Asian Ruby Central Point, số 46.
6 48 Mạc Thị Bưởi, phường Bến Nghé, quận 1.
Kiểm tra khách sạn này, công an phát hiện tại phòng 401, 702 phát hiện hai cặp nam nữ đang có hành vi đi khách.
Làm việc với cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Hai khách người Hàn Quốc sau khi ăn uống, hát karaoke tại nhà hàng Gallery thì được quản lý Lee Hyun Chun.
Và Nguyễn Thị Ngọc Loan môi giới cho đi khách với giá hai tiếp viên nữ của nhà hàng với giá 3,8 triệu đồng một lượt.
Qua điều tra, đối tượng Kim Tae-yong khai nhận góp vốn với Cha Chin Jong kinh doanh nhà hàng Gallery.
Vì ham lợi nên đã chỉ đạo cho quản lý điều tiếp viên nữ của nhà hàng đi khách với khách.
Mục đích kéo khách tăng doanh thu lợi nhuận về cho nhà hàng.
Ngay khi cơ quan công an triệu tập Kim Tae Hyung.
Cùng với Cha Jin Jong đã nhanh chóng bỏ trốn.
Do lo sợ bị cơ quan công an truy bắt, đối tượng Cha Jin Young và người tình liên tục lẩn trốn qua nhiều tỉnh thành.
Tìm đường tẩu thoát qua Campuchia bằng đường tiểu ngạch để tìm mọi cách trốn về nước.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an thành phố Hồ Chí Minh phát hiện Cha Jin Young và người tình.
Đang lẩn trốn tại thành phố Cần Thơ để chờ bạn bè cung cấp tiền để trốn về nước.
Nên đã kịp thời triệu tập đối tượng cùng với người tình về đấu tranh làm rõ.
Tại cơ quan điều tra, Kim Tae Yong.
Cha Jin Young và Lee Hyun Chun. Nguyễn Thị Loan khai nhận kinh doanh nhà hàng Gallery từ năm 2022 đến nay.
Vì ham lợi nên đã chỉ đạo cho điều tiếp viên nữ của nhà hàng đi khách với khách.
Doanh thu hàng tháng trên 4 tỷ đồng từ các hoạt động mại dâm tại nhà hàng.
Luật sư Trần Xuân Tiền, trưởng văn phòng luật sư đồng đội, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Việc những hoa hậu, người mẫu, tiktoker, thậm chí là những người có tiếng trong showbiz.
Thực hiện hành vi đi khách không phải là chuyện hiếm.
Sau khi triệt phá các đường dây này thì cơ quan công an.
Sẽ để tên viết tắt, che mặt những người bán dâm và không công khai danh tính người mua dâm.
Việc này nhằm bảo vệ danh dự nhân phẩm, uy tín của công dân.
điều này phù hợp với quy định tại điều hai mươi một của hiến pháp hai nghìn mười bốn
Mọi người có quyền bất khả xâm phạm về đời sống riêng tư, bí mật cá nhân và bí mật gia đình.
Có quyền bảo vệ danh dự, uy tín của mình.
Tại Điều 34 Bộ Luật Dân sự 2015, danh dự, nhân phẩm, uy tín của cá nhân là bất khả xâm phạm.
Và được pháp luật bảo vệ.
Như vậy, khách và người đi khách không thuộc trường hợp cơ quan công an.
Được phép công khai danh tính của những người thực hiện hành vi này.